Trong ngày 1 tháng 10, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tổ chức trao quà và tiền ủng hộ với tổng trị giá trên 150 triệu đồng của các đơn vị nhà hảo tâm, đoàn viên công nhân trong tỉnh cho ba cháu bị bỏng khi học tập ở nhóm trẻ mầm non tư thục Tuổi Thơ, đồng thời ân cần hỏi thăm sức khỏe các cháu, động viên gia đình vượt qua khó khăn, chăm sóc để các cháu sớm bình phục.
Trước đó, các đơn vị, các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đã ủng hộ ba cháu với tổng số tiền trên 250 triệu đồng để điều trị. Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sự quan tâm của tổ chức công đoàn, các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm đối với gia đình công nhân lao động khi gặp khó khăn hoạn nạn.